Tính từ đầu năm đến nay, Hà Nội ghi nhận gần 400 trường hợp bệnh nhân tay chân miệng.
So với cùng kỳ năm 2016, số ca mắc giảm 76%. Tuy nhiên, từ đầu tháng 9, số bệnh nhân đến khám.
Tại các bệnh viện có dấu hiệu gia tăng. Tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, từ đầu tháng 9.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận từ 2 đến 5 bệnh nhân vào điều trị bệnh tay chân miệng.
Bệnh nhi Nguyễn Ngọc Quỳnh, 11 tháng tuổi, nhập viện trong tình trạng sốt kéo dài 3 ngày.
Gan bàn tay, chân, đầu gối có nổi nhiều nốt, quấy khóc.
Bác sĩ chuẩn đoán bệnh nhi mắc tay chân miệng độ 2.
bác sĩ nguyễn ngọc quỳnh mười một tháng tuổi nhập viện trong tình trạng suất kéo dài ba ngày
Của nó bắt đầu phỏng to lắm mà không biết là.
bác sĩ nguyễn ngọc quỳnh mười một tháng tuổi nhập viện trong tình trạng suất kéo dài ba ngày
Sốt ruột lắm. Tự dưng nó mọc.
bác sĩ nguyễn ngọc quỳnh mười một tháng tuổi nhập viện trong tình trạng suất kéo dài ba ngày
Để bác sĩ xem là những cái nốt.
Này là do nguyên nhân là vì sao thì các bác sĩ.
Thấy mọc ở các vị trí như thế này thì nói luôn.
số ca mắc tay chân miệng vào điều trị có xu hướng tăng từ đầu tháng chín
Số ca mắc tay chân miệng vào điều trị có xu hướng tăng từ đầu tháng.
trung bình một ngày thu dung từ hai thì năm ca lỡ tuổi mắc chủ yếu là dưới năm tuổi
Năm ca, lứa tuổi mắc chủ yếu là dưới 5 tuổi.
Tính từ đầu năm đến nay, khoa nhi đã tiếp nhận điều trị cho hơn 50 bệnh nhân.
Trong đó riêng tháng 9, 26 ca mắc tay chân miệng được chỉ định điều trị.
Theo bác sĩ, bệnh tay chân miệng sẽ nguy hiểm nếu có biến chứng.
Bệnh tay chân miệng vẫn là bệnh lành tính, tự khỏi.
Tuy nhiên vẫn phải có sự giám sát và theo dõi của bố mẹ và của nhân viên y tế.
Còn lại 1% thì có thể bệnh nhân có những biến chứng về thần kinh.
Về tim mạch, viêm cơ tim hoặc là bệnh chứng về thần kinh rất là nguy hiểm.
Và tử vong rất là nhanh trong vòng 30 phút đến 1-2 ngày đầu.
Những bệnh nhân diễn biến rất nhanh.
Nhưng nhận định ban đầu của chúng tôi năm nay thì chân tay miệng.
Tuy rằng số lượng có tăng lên nhưng mà cái mức độ nặng thì không nặng lắm. Đấy, thì đấy là cái điều thứ nhất.
Tuy nhiên chúng ta cũng không nên chủ quan.
Khi bị chân tay miệng thì con bị chân tay miệng thì nên khám sớm để các bác sĩ sẽ hướng dẫn cách theo dõi cho con.
Nếu cần thì phải nhập viện điều trị.
Thứ hai, điều quan trọng hơn là bác sĩ sẽ hướng dẫn cách vệ sinh phòng bệnh.
Để không.
Phòng bệnh không lây cho các cháu khác.
Từ tháng 9 đến tháng 12 là thời điểm mà Hà Nội phải đối mặt với bệnh tay chân miệng.
Vì vậy, khi phát hiện trẻ có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh.
Cần đưa trẻ đến các cơ sở y tế để khám và điều trị bệnh.